Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết, trong 2 ngày vừa qua.
Lực lượng bộ đội đồn biên phòng khu vực biển Tam Thanh, Tam Kỳ đang phối hợp với lực lượng công an.
Dân quân và người dân địa phương tập trung tìm kiếm ngư dân mất tích do lật thuyền thúng trên biển.
Theo nhiều người chứng kiến, khoảng 5 giờ 30 phút ngày 15 tháng 11, sau khi kết thúc chuyến đánh bắt hải sản.
Ông Lê Văn Tám và ông Nguyễn Văn Cường cùng chú tại Hạ Thanh 1, xã Tam Thanh.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, treo chiếc thúng từ thuyền lớn vào bờ bị sóng đánh bất ngờ.
Làm lật thúng khiến ông Tám và ông Cường rơi xuống biển và ông Tám bị sóng cuốn mất tích.
Sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Tam Thanh đã huy động lực lượng công an.
Dân quân xã và người dân địa phương cùng với lực lượng cứu hộ của bộ đội biên phòng.
Đóng tại các khu vực biển Tam Thanh khẩn trương tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên do sóng lớn nên công tác tìm kiếm ngư dân mất tích trên biển gặp nhiều khó khăn.
Và đến nay, lực lượng cứu hộ vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.